Trong hai ngày 11 và 12 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Trần Đình Anh Quốc.
Chú xã Đại Quang, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam và 11 đồng phạm với tổng khung hình phạt 96 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 5 tháng 2 năm 2022 tại xã Đại Cường, huyện Đại Lộc, Trần Đình Anh Quốc và Nguyễn Thành Long xảy ra mâu thuẫn.
Quốc đã cùng 11 đối tượng khác cùng chú huyện Đại Lộc cầm theo dao tự chế và chai thủy tinh.
Đến khoảng 23 h 40 phút cùng ngày, Quốc cùng các đối tượng dùng hung khí tấn công anh Long cùng nhóm người bạn.
Trong đó Nguyễn Văn Vương bị các đối tượng chém vào vai gây thương tích. Vương đã nhảy xuống mương thoát nước bằng bê tông và dẫn đến tử vong.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Đình Anh Quốc 14 năm tù giam, các đối tượng còn lại từ 3 đến 14 năm tù giam về tội giết người.
Tổng hợp hình phạt 96 năm tù giam.